Tại thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, hai dự án nhà máy điện mặt trời Xuân Thọ 1 và Xuân Thọ 2 đã được khởi công xây dựng.
Dự án do công ty cổ phần Quang Điện Phú Khánh làm chủ đầu tư với tổng vốn là gần 2.500 tỷ đồng.
Hai dự án này nằm trong 6 dự án điện mặt trời được cấp phép chủ trương đầu tư tại tỉnh Phú Yên.
Dự án nhà máy điện mặt trời Xuân Thọ 1 có tổng vốn đầu tư gần 1.247 tỷ đồng.
Được xây dựng trên diện tích khoảng 60 hectare tại xã Xuân Thọ 1.
Dự án nhà máy điện mặt trời Xuân Thọ 2 có vốn đầu tư hơn 1.237 tỷ đồng.
Trên diện tích khoảng 60 hectare ở xã Xuân Thọ 2.
Mỗi nhà máy có tổng công suất thiết kế hơn 49,6 MW, sản lượng điện sản xuất khoảng 76,2 triệu kWh trên năm.
Tại lễ khởi công, chủ đầu tư hứa sẽ phấn đấu đưa hai nhà máy vào phát điện thương mại ngày 30 tháng 6 năm 2019.
Đúng tiến độ đã cam kết với Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Như vậy đến nay tỉnh Phú Yên đã khởi công xây dựng 3 nhà máy điện mặt trời.
Với tổng vốn đầu tư gần 8 tỷ đồng.
Theo nghiên cứu mới nhất, tổng số giờ nắng trung bình tại tỉnh Phú Yên hiện nay là 2.467 giờ.
Với lượng bức xạ mặt trời tổng cộng trung bình đạt trên 1.700 kwh trên 1 m hai.
Đến thời điểm hiện tại, Phú Yên đã có 6 dự án điện mặt trời được cấp phép đầu tư.